Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã tổ chức lễ phát động cuộc thi.
Ý tưởng khởi nghiệp học sinh sinh viên giáo dục nghề nghiệp năm 2020 Startup Kai.
Startup Kai là hoạt động nhằm thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp và tự tạo việc làm cho học sinh sinh viên.
Trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, thúc đẩy việc ứng dụng kiến thức, kỹ năng được trang bị trong nhà trường vào thực tiễn.
Đồng thời kết nối các dự án có tính khả thi cao với các nhà đầu tư.
Giải thưởng từ cuộc thi không chỉ là bằng khen của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Mà còn được hỗ trợ triển khai dự án từ các nhà đầu tư.